Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến về việc điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội.
Giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu quy hoạch các khu đô thị hiện đại.
Có hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội đồng bộ trong các khu vực.
Hạn chế tối đa việc xây dựng các công trình thấp tầng và góp phần giảm tải khu vực nội đô lịch sử.
Theo quy hoạch, mô hình không gian đô thị Hà Nội phát triển theo mô hình chùm đô thị.
Gồm khu vực đô thị trung tâm, 5 đô thị vệ tinh Hòa Lạc, Sơn Tây, Xuân Mai, Phú Xuyên, Phú Minh và Sóc Sơn.
Các thị trấn được kết nối bằng hệ thống giao thông đường vành đai, kết hợp các trục hướng tâm.
Có kết nối với mạng lưới giao thông vùng và quốc gia.
Đô thị trung tâm được phân cách các đô thị vệ tinh, các thị trấn bằng hành lang xanh.
Chiếm 70% diện tích đất tự nhiên của thành phố.
Khu vực đô thị trung tâm được phát triển mở rộng từ khu vực nội đô về phía Tây, Nam.
Đến đường vành đai 4 và về phía bắc với khu vực Mê Linh, Đông Anh, phía đông đến khu vực Gia Lâm và Long Biên.